Khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 27 tháng 7, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng người Việt Nam đang có hành vi đưa 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, chuẩn bị di chuyển khỏi địa bàn thành phố Lào Cai.
Quá trình đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đã thuê hai xe ô tô lên Lào Cai để đón tổng số 10 người Trung Quốc tại thành phố Lào Cai.
Ngay lập tức công an thành phố Lào Cai phối hợp với các đơn vị chặn bắt thành công trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.